Hội Chữ thập đỏ tp Hà Nội tổ chức chương trình Chợ Nhân đạo và Ngày hội Hiến máu tình nguyện trao đi yêu thương năm 2019.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới tham dự chương trình.
Chương trình là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 127 năm ngày chữ thập đỏ trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Hưởng ứng thư kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện mùng 7 tháng 4.
Và tiếp nối thành công của chương trình chợ nhân đạo do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động.
Đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng đã khẳng định những giá trị và ý nghĩa to lớn của người dân thủ đô.
Với tinh thần tương thân tương ái, Hà Nội vì cả nước, cả nước vì Hà Nội.
Với tinh thần tương thân tương ái, Hà Nội vì cả nước, cả nước vì Hà Nội.
Thủ đô Hà Nội luôn giữ mối quan hệ gắn bó tốt đẹp với các địa phương.
Thường xuyên chia sẻ, ủng hộ người nghèo, gia đình chính sách ở các tỉnh, thành bạn trong cả nước.
Đặc biệt là khi có thiên tai, bão lụt, dịch bệnh hay những dịp Tết đến xuân về.
Hà Nội đã hợp tác phát triển, hỗ trợ quỹ an sinh xã hội xóa đói giảm nghèo.
Với 42 tỉnh, thành phố trong cả nước, với tổng số hàng trăm tỷ đồng.
Và hỗ trợ xây dựng nhiều công trình văn hóa, nhà tình nghĩa có ý nghĩa.
Tại chương trình, 80 xe đạp, 80 suất học bổng tổng trị giá 300 triệu đồng.
Và gần 500 phần quà đã được trao tặng cho các em học sinh, sinh viên.
Cùng những người có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Trăm đơn vị máu cũng được ban tổ chức tiếp nhận để cấp cứu điều trị người bệnh tại các bệnh viện.
bên cạnh đó với phương châm không ai bị bỏ lại phía sau trong bối cảnh dịch bệnh